Hôm nay 21 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Lâm Duy Lợi, sinh năm 2001.
Trú tại thành phố Rạch Giá và Lê Hữu Nhân, trú tại huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang về tội cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Lợi và Nhân khai nhận vào tối ngày 24 tháng 2 năm 2022, sau khi đi nhậu về đến dốc cầu Rạch Giá.
Trên đường Võ Văn Kiệt thuộc phường Vĩnh Thông thành phố Rạch Giá thì thấy anh Đinh Công Lực đang đứng đợi xe khách.
Trên tay đang cầm một điện thoại di động. Sau đó cả hai chạy xe máy đến tiếp cận anh Lực rồi giả vờ mượn điện thoại gọi nhờ.
Khi anh Lực vừa đưa điện thoại cho Lợi mượn thì đối tượng cầm điện thoại tiến lại chỗ Nhân đang ngồi trên xe máy chờ sẵn.
Tẩu thoát nhưng bị anh Lực phát hiện chặn lại. Lợi liền dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt anh Lực.
Trong lúc giằng co, anh Lực giật lấy chìa khóa xe máy, đồng thời truy hô. Lợi và Nhân bị bắt giữ cùng tang vật của vụ án.